Mưa lớn kéo dài đã khiến hàng trăm hecta lúa, chè, hoa màu và diện tích nuôi trồng thủy sản trên địa bàn tỉnh Lai Châu bị thiệt hại nặng nề, gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con nhân dân.
Hiện tại, việc hỗ trợ và khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ vừa qua vẫn đang được các ban ngành của tỉnh Lai Châu tiếp tục thực hiện.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại xã Nậm Lỏng, thành phố Lai Châu.
Những diện tích lúa bị thiệt hại nặng nề như thế này có tới cả chục hectare.
Mặc dù ngay sau khi nước rút, xã Nậm Lỏng đã chỉ đạo bà con nông dân khắc phục đối với những diện tích lúa bị ngập úng, không còn khả năng sinh trưởng phát triển.
Tuy nhiên, những diện tích này không thể khắc phục cấy lại được do đã hết mạ.
Nếu gieo mạ lại thì sẽ muộn, không bảo đảm khung thời vụ.
Bởi hầu hết diện tích lúa bị hỏng đã ở giai đoạn đẻ nhánh nên nhiều diện tích đành bỏ không như thế này.
Năm nay thì mưa nhiều.
Thế này nó ngập, khả năng là nó sẽ thiếu ăn trong năm.
Cũng lo chứ thiếu 1-2 tháng thì mình cũng không có thu hoạch đâu.
Mình cũng trông chờ mấy cái này mình cũng lo.
Giờ thì cũng chỉ mong là chính quyền, Đảng, nhà nước quan tâm xem là có hỗ trợ được phần nào cho gia đình này.
Cứu đói cái thời gian sắp tới thôi.
Cùng với cây lúa, những diện tích chè của bà con mới trồng được hơn một tuần.
Cũng đã bị úng nước và hiện đang thối rễ, héo lá chết dần.
Tuy nhiên, thời tiết đang nắng gắt như hiện nay nên xã Nậm Lỏng vẫn chưa chỉ đạo bà con khắc phục trồng lại được.
Một số diện tích ngô của bà con ở bản Gia Khâu 1 và Xin Páo Trải cũng bị ngập úng, thối thân cây và bắp, không thể thu hoạch được.
Do cái nước ngập là rất là lâu, thời gian là độ 23 đến 24 ngày.
Do vậy mà số ruộng cấy trên đồng ruộng cấy thì đã bị.
Sau khi nước rút thì đã bị héo và chết sạch, không còn.
Hiện xã Nậm Lỏng chỉ đạo đối với một số diện tích lúa không thể khắc phục được.
Sẽ tiến hành làm đất để sắp tới trồng ngô hè thay thế.
Đồng thời triển khai trồng dặm, trồng lại đối với cây chè khi thời tiết mưa xuống.
Cùng với đó sẽ kiến nghị lên cấp trên để có hỗ trợ giúp đỡ bà con giảm bớt khó khăn.
Cơ sở những cái diện tích bị thiệt hại mất trắng thì Ủy ban xã đã rà soát hết toàn bộ diện tích.
Và lập tờ trình đề nghị thành phố tới đây sẽ tiếp tục hỗ trợ cho bà con.
Trong đợt mưa lũ kéo dài vừa qua, toàn tỉnh Lai Châu có hàng trăm hectare lúa.
Chè, hoa màu và diện tích nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại mất trắng.
Ảnh hưởng đến năng suất, sản lượng và có thể ảnh hưởng đến vấn đề an ninh lương thực tại một số địa phương.
Vì vậy, việc hỗ trợ và chủ động thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm lương thực cho bà con nhân dân.
Cần được các ban ngành của tỉnh Lai Châu quan tâm chú trọng.